Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của bão số 10, khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị có mưa to đến rất to.
Lượng mưa đo được trong 24 giờ qua ở khu vực Hà Tĩnh phổ biến từ 100 đến 150 mm, khu vực Quảng Bình, Quảng Trị phổ biến từ 150 đến 200 mm.
Lũ trên các sông từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị đang lên.
Sông Ngàn Sâu tại Chu Lễ 11,71 m, dưới báo động 2 là 0,29 m.
Sông Ngàn Phố tại Sơn Diệm 8,01 m dưới báo động 1.
Sông La tại Linh Cảm 2,88 m dưới báo động 1.
Sông Danh tại Đồng Tâm 12,42 m, trên báo động 2 là 0,42 m.
Sông Kiến Giang tại Lệ Thủy 2,27 m, trên báo động 2 0,07 m.
Sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn 2,49 m, mức báo động 1.
Dự báo lũ trên các sông từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị tiếp tục lên.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị.
Đặc biệt là các huyện Hương Sơn, Vụ Quang, Hương Khê, Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Tuyên Hóa, Minh Hóa, Bố Trạch tỉnh Quảng Bình, Đắc Rông, Hướng Hóa, Hải Lăng tỉnh Quảng Trị.
Nguy cơ cao xảy ra ngập úng ở các khu đô thị, các thành phố lớn như thị xã Kỳ Anh.
Thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh, Ba Đồn, Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.